Ngày 21 tháng 2, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam quyết liệt yêu cầu thống nhất trên toàn quốc việc mở cửa lại trường học. Bí thư
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ 5 đến 11 tuổi. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình và ngay sau đây, như thường lệ, sẽ là cập nhật tình hình COVID-19 tại Việt Nam tối nay ngày 21 tháng 2. Tính từ 16 giờ ngày 20 tháng 2 đến 16 giờ ngày 21 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 46.880 ca nhiễm mới, trong đó 19 ca nhập cảnh, 46.861 ca ghi nhận trong nước, giảm 331 ca so với ngày trước đó, tại 62 tỉnh, thành phố, có 32.975 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 5.477, Bắc Ninh 2.582, Phú.
Long An 13, Vĩnh Long 12, Ninh Thuận 12, Sóc Trăng 11, Đồng Nai 8, Tiền Giang 6, An Giang 4, Hậu Giang 3.
Ba địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hà Tĩnh giảm 605, Gia Lai giảm 286, Lào Cai giảm 179.
Ba địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hải Dương tăng 499, Hà Nội tăng 375, Bắc Ninh tăng 200.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 40.164 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh 97, Quảng Nam 27, Hà Nội 18, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Hưng Yên.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.834.373 ca nhiễm, đứng thứ 32 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 28.698 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 2.827.112 ca, trong đó có.
2 291 852 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 520.790, Bình Dương 294.139, Hà Nội 203.821, Đồng Nai 100.537, Tây Ninh 89.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 13.235 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 2.294.669 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 3.145 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.454 ca, thở oxy dòng cao HFNC 324 ca, thở máy không xâm lấn 96 ca.
Thở máy xâm lấn 258 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 20 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 21 tháng 2, ghi nhận 104 ca tử vong.
Tại tp hcm 2 ca, trong đó 1 ca từ Quảng Ngãi chuyển đến.
Các tỉnh, thành phố khác ghi nhận ca tử vong như sau.
Hà Nội 35 ca trong 2 ngày, An Giang 5 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 4, Quảng Bình 4, Quảng Nam 4 ca trong 2 ngày.
Vĩnh Long 4, Bình Định 3.
Đà Nẵng 3, Đắk Lắc 3, Hải Dương 3 ca trong 2 ngày, Lâm Đồng 3, Nam Định 3, Thái Nguyên 3, Đắk Nông 2, Đồng Nai 2, Đồng Tháp 2, Hà Nam 2 trong 2 ngày.
Hải Phòng 2, Ninh Bình 2, Sóc Trăng 2, Trà Vinh 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Thuận 1, Cao Bằng 1, Hà Giang 1, Khánh Hòa 1, Lào Cai 1, Phú Thọ 1, Phú Yên 1, Quảng Ngãi 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua.

Tại Việt Nam tính đến nay 39.605 ca, chiếm tỷ lệ 1,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư ASEAN.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy mới đây, một số tỉnh đã quyết định lại đóng cửa trường học sau vài tuần mở cửa do số ca mắc mới tăng chóng mặt.
Trước nhiều ý kiến trái chiều xung quanh việc đi học trực tiếp của học sinh và việc đóng mở cửa trường học không thống nhất trên toàn quốc.
Theo nhận định của các chuyên gia y tế, dịch bệnh COVID-19 còn kéo dài nên mở cửa trường học trở lại để học sinh cấp bậc học trên toàn quốc là thực sự cần thiết.
Theo nhận định của các chuyên gia y tế, các nhà khoa học.
Covid 19 còn kéo dài.
Để thực hiện mục tiêu kép vừa kiểm soát dịch bệnh vừa khôi phục phát triển kinh tế.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, kiểm soát dịch bệnh.
Trong đó có việc mở cửa trường học trở lại để học sinh các bậc học trên toàn quốc đi học trực tiếp.
Công tác này cần được chỉ đạo thống nhất, chi tiết, xuyên suốt trên toàn quốc.
Việc có một lượng lớn học sinh các bậc học đi học trở lại có thể phát sinh nhiều trường hợp nhiễm COVID-19 trong thời gian tới.
Để thực hiện hiệu quả.
Công tác phòng chống dịch, kiểm soát tốc độ lây nhiễm trong trường học.
Xử lý kịp thời các ca nhiễm, đảm bảo an toàn ở mức độ cao nhất cho học sinh, giáo viên và phụ huynh học sinh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương xây dựng kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Ban hành hướng dẫn việc xét nghiệm, cách ly đối với trẻ em, học sinh đảm bảo phù hợp, khoa học, hướng dẫn theo dõi sức khỏe trẻ em.
phó thủ tướng vũ đức đam yêu cầu bộ y tế khẩn trương xây dựng kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em học sinh đảm bảo phù hợp khoa học hướng dẫn theo dõi sức khỏe trẻ em
Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục tổ chức, củng cố kiện toàn các phương thức dạy học trực tuyến qua truyền hình như một thành tố quan trọng trong thực hiện đổi mới giáo dục.
Với mục đích lâu dài trong việc nâng cao chất lượng giáo dục.
Các cơ quan truyền thông từ trung ương đến địa phương phối hợp với Bộ Y tế và các chuyên gia y tế tăng cường công tác thông tin truyền thông về lợi ích của việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Việc học sinh đi học tập trung trở lại để phụ huynh yên tâm cho trẻ em học sinh đến trường.
Ubnd các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thường xuyên cập nhật đầy đủ, kịp thời thông tin, quy định và thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chỉ đạo quyết liệt đảm bảo thống nhất trên toàn quốc việc mở cửa trường học trở lại trên nguyên tắc thích ứng an toàn, hiệu quả trong bối cảnh dịch còn kéo dài.
Cuối cùng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương xây dựng kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Ban hành hướng dẫn việc xét nghiệm cách ly đối với trẻ em, học sinh đảm bảo phù hợp, khoa học.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, do nghi ngờ nhiều ca mắc chủng Omicron, chính quyền phường Bến Nghé, quận 1 đã phong tỏa chung cư 89 đến 91 Nguyễn Du trong nửa ngày và dỡ bỏ trưa ngày 21 tháng 2.
Trưa 21 tháng 2, bà Trần Kim Yến, Bí thư quận ủy quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiếp nhận thông tin từ phường Bến Nghé và cử người xuống hiện trường kiểm tra.
Bà nhận định địa phương hơi lo lắng quá khi thực hiện phong tỏa chung cư 8991 Nguyễn Du do phát hiện số ca nhiễm tăng bất thường.
Bí thư quận 1 cũng cho rằng địa phương nên dùng từ khoanh vùng thay vì phong tỏa như văn bản.
Trước đó, ngày 20 tháng 2, UBND phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh có văn bản thông báo việc phong tỏa chung cư 8991 Nguyễn Du để phòng chống dịch COVID-19 cho đến khi có thông báo mới.
Quyết định trên được đưa ra có sự đề nghị của Ủy ban Nhân dân trạm y tế phường Bến Nghé. Văn bản nêu lý do tạm ngưng hoạt động liên quan tới các ca bệnh dương tính.
Trung cư này có 4 tầng.
Cũng có ca mắc COVID-19. Theo thống kê ban đầu có trên 20 ca, lực lượng chức năng đã phong tỏa tạm thời chung cư này và ngành y tế quận đang tiến hành lấy mẫu.
Đến trưa 21 tháng 2, phường đã thu hẹp phạm vi phong tỏa tại các căn hộ có F0 và gỡ phong tỏa toàn trung cư.
Những hộ không có ca mắc COVID-19 được sinh hoạt, di chuyển bình thường. Những hộ có F0 sẽ được treo bảng cách ly và được chăm sóc y tế.
Trước đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm SCDC cho biết, ngành y tế quận Gò Vấp.
Cũng vừa phát hiện chùm ca mắc COVID-19 mới tại một tu viện trên địa bàn quận và đã nhanh chóng triển khai biện pháp kiểm soát lây nhiễm.
Toàn bộ khuôn viên tại nhà dòng được phong tỏa tạm thời, tất cả người đang sinh sống tại đây được theo dõi sức khỏe.
Mới đây, Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết, mỗi ngày Hà Nội có khoảng 5.000 ca COVID-19 và số người đang được điều trị khá lớn.
Trên 100.000 người, trong đó 94-95% điều trị tại nhà, nhưng hệ thống y tế không bị quá tải, tình hình duy trì ổn định.
Như vậy, người dân có thể yên tâm, mặc dù số ca mắc tại Hà Nội liên tiếp đạt đỉnh, nhưng chính quyền Hà Nội quyết tâm không để vỡ trận và quá tải hệ thống y tế trước COVID-19.
Trong đó 94-95% điều trị tại nhà, nhưng hệ thống y tế không bị quá tải, tình hình duy trì ổn định.
Ông đề nghị ngành y tế tập trung thực hiện tốt 6 nhiệm vụ quan trọng trong thời gian tới.
Trọng tâm là phát triển vai trò lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy, tổ chức đảng, nêu cao tinh thần tiên phong, gương mẫu của người đứng đầu.
Của cán bộ đảng viên.
Tạo sức bật mới, giành những kết quả thành tích cao hơn.
Ông Dũng nói, đề nghị ngành y tế thành phố chủ động xây dựng, triển khai các kịch bản phòng chống dịch đáp ứng nhu cầu thực tiễn.
Trước mắt thực hiện và hoàn thành đúng kế hoạch chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Đặc biệt, người đứng đầu Thành ủy Hà Nội yêu cầu Sở Y tế Hà Nội trong năm 2022 tiếp tục rà soát, hoàn thiện hệ thống y tế cơ sở.
Trước đó, Chủ tịch UBND thành phố Chu Ngọc Anh đã có công điện tăng cường các biện pháp thích ứng an toàn và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo đó, thành phố yêu cầu tiếp tục tổ chức chiến dịch tiêm chủng mùa xuân, đẩy mạnh tiến độ tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hoàn thành tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại trong quý 1 năm 2022.
Hà Nội rà soát bổ sung giường điều trị COVID-19 tại các bệnh viện của thành phố, đảm bảo giường điều trị tại tầng 2 và tầng 3, giảm tỷ lệ chuyển nặng và tử vong bằng cách tăng cường hội chẩn, chỉ đạo tuyến, tăng cường cung cấp gói thuốc C, thuốc kháng virus cho bệnh nhân tại các tầng điều trị.
Hà Nội cũng có lợi thế là có nhiều bệnh viện tuyến trung ương, bệnh viện bộ ngành đóng trên địa bàn và các bệnh viện này hiện đang điều trị bệnh nhân COVID-19 cho Hà Nội.
Hy vọng với những chỉ đạo sát sao cùng ý thức nâng cao của người dân, Hà Nội sớm vượt qua đỉnh dịch, không vỡ trận như nhiều người dân đang lo lắng.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý.
Thưa quý vị, tối ngày 20 tháng 2, mạng xã hội xuất hiện clip quay cuộc trò chuyện điện thoại giữa thanh niên thuê nhà với người chủ trọ.
Chàng trai dương tính với COVID-19 nên thông báo với chủ nhà, không ngờ bị yêu cầu ra khỏi nhà.
Video do chị gái của thanh niên trong video đăng lên, người chị viết: Hà Nội đêm hôm qua.
Mưa rét, F0 vừa phát hiện báo chủ nhà ngay thì bị đuổi không thương tiếc.
Em tôi biết đi đâu về đâu trong đêm mưa lạnh như thế này đây.
Trong video, người phụ nữ nói.
Cho biết đấy, nó COVID-19 lây rất nhanh. Đến bây giờ các mối quan hệ cô không cần biết, cháu ra khỏi nhà cô ngay tối nay.
Chàng trai cố nài nỉ, bây giờ chuyển ra ngoài cháu không có chỗ ở cô ạ.
Thế nhưng người phụ nữ vẫn không đồng ý, cháu ra ngay và luôn tối nay cho cô đi nhé.
Cô đang chờ cháu ra để xịt khuẩn đấy, cô không cần biết đâu.
Chủ trọ nói, sau đó cúp máy.
Thanh niên kết thúc cuộc điện thoại trong tiếng thở dài, anh nhờ đến sự trợ giúp của công an phường.
Sáng 21 tháng 2, người chị gái cho biết em trai cô và bạn thuê cùng phòng hiện được đưa về quê cách ly bằng xe chuyên dụng vận chuyển người bệnh.
Người chị cho biết lý do dẫn đến hành động dứt khoát của chủ trọ.
Cô ấy có nói lại với bên công an và bọn mình, vì do nhà cô có người chưa tiêm vaccine nên rất sợ.
Cô ấy đồng ý trả tiền xe đưa em mình về quê ngay trong đêm.
Hành động của chủ trọ đang nhận nhiều ý kiến trái chiều từ phía dân mạng.
Các bạn nghĩ sao về hành động này? Hãy comment ý kiến của bạn xuống phía dưới cho chúng tôi biết nhé!
Nhiều ngày qua, mạng xã hội cũng xôn xao bàn tán về video cho trẻ sơ sinh xông khi bị Covid-19.
Xuất hiện trong video, người nhà của bé đang bế và hướng mặt bé vào chiếc nồi cơm điện dùng để xông.
Nồi nước sôi sùng sục, bốc hơi nóng ngùn ngụt lên mặt bé. Điều này quá nguy hiểm cho sức khỏe và tính mạng của trẻ.
Nếu như bình thường, người ta vẫn đun xong nồi xông rồi tắt bếp.
Bắc nồi xuống, thì xông ở đây em bé này được cho thẳng toàn bộ khuôn mặt vào nồi xông đang sôi sùng sục cho đến khi xông xong.
Nhìn những hình ảnh này, cộng đồng mạng không ít người có những ý kiến trái chiều khác nhau.
Đa số bày tỏ sự thương cảm, mong con nhanh khỏi bệnh.
Một số ít bày tỏ sự không đồng tình với cách chữa bệnh này khi trẻ bị COVID-19.
Liên quan đến vấn đề này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, thầy thuốc ưu tú, chuyên gia dịch tễ.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh tại Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm khẳng định.
Tuyệt đối không được cho trẻ xông khi bị COVID-19. Điều này quá nguy hiểm cho sức khỏe và tính mạng của trẻ.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh khẳng định, việc cho trẻ xông khi bị COVID-19 rất nguy hiểm.
Điều này có thể khiến trẻ gặp những rủi ro sức khỏe khó lường.
Vô tình, cha mẹ biến trẻ đang từ bệnh nhẹ thành thêm bệnh, tình trạng càng khó hồi phục hơn.
Bình thường, việc xông hơi đã khiến cơ thể mất nước.
Nhưng với trẻ sơ sinh, trẻ nhỏ có hệ miễn dịch còn yếu kém.
Cho trẻ sông dưới nồi nước sông sôi sùng sục, chẳng hóa đang hại con.
Ngoài từ bỏ việc xông cho trẻ, cha mẹ cần chú ý những việc sau không nên làm khi điều trị trẻ nhiễm COVID-19 tại nhà.
Không tự ý sử dụng hai loại thuốc ho cùng lúc hoặc các loại thuốc ho có thành phần chống dị ứng, giảm ho.
Không lạm dụng các vitamin kể cả vitamin C hay multivitamin.
Không tự dùng thuốc kháng sinh, thuốc chứa corticoid, thuốc kháng virus.
Không dùng các đơn thuốc trên mạng.
Không chia sẻ đơn thuốc của trẻ.
Thay vào đó, cha mẹ nên làm những việc sau để con mắc COVID-19 nhanh chóng hồi phục.
Đảm bảo chế độ dinh dưỡng, vệ sinh sạch sẽ cho trẻ, chuẩn bị đồ dùng thiết yếu cho trẻ mắc covid mười chín.
Thuốc hạ sốt, khẩu trang, máy đo SPO2 cầm tay, nhiệt kế.
Ngoài ra, khi mà cần tư vấn thấy trẻ có biểu hiện bất thường.
Cần liên hệ ngay cơ sở y tế người mắc covid mười chín tại nhà, trạm y tế, xã phường hoặc trạm y tế lưu động.
Trung tâm vận chuyển cấp cứu, liên hệ điện thoại của các bệnh viện có khoa nhi.
Hoặc các cơ sở xử trí của từng phường huyện để được tư vấn.
Như quý vị và các bạn cũng đã biết, người sau khi khỏi Covid được khuyến cáo nên khám sức khỏe định kỳ.
Điều trị thích hợp nếu phát hiện tổn thương do di chứng.
Bởi nhiều người chủ quan nên sau khi khỏi Covid đã bị sơ phổi mà không phát hiện được sớm.
Covid-19 là bệnh đường hô hấp, ở giai đoạn cấp tính có thể gây nhiều tổn thương cho phổi và đường hô hấp.
Theo bác sĩ Lại Văn Hoàn, trưởng khoa khám chữa bệnh theo yêu cầu.
nCoV nhân lên trong các tế bào nội mô, sau đó phá hủy nội mô, gây phản ứng miễn dịch và viêm rất mạnh.
Những người vượt qua giai đoạn nhiễm trùng cấp tính có thể gặp các bất thường ở phổi dẫn đến khó thở.
Tuy nhiên không bị tổn thương phổi vĩnh viễn hoặc lâu dài.
Ngoài ra, huyết khối tắc mạch phổi khi mắc COVID-19 cũng có thể gây di chứng nghiêm trọng.
Bác sĩ Hoàn cho biết triệu chứng hậu COVID-19 xuất hiện rõ ràng và nặng nề nhất trên hệ hô hấp.
Tại khoa, 43,4% người bệnh bị khó thở, các mức từ nhẹ đến nặng, có thể kéo dài trên 90 ngày.
Bệnh nhân bị ho kéo dài, đau ngực.
Nhiều người chức năng hô hấp suy giảm và tiến triển sang tổn thương phổi, xơ phổi hoặc tổn thương kéo dài.
Các di chứng này gặp nhiều hơn ở nhóm người cao tuổi có bệnh nền.
Người mắc COVID-19 nhưng không được tư vấn, điều trị đầy đủ.
Người sau khi khỏi Covid được bác sĩ khuyến cáo nên khám sức khỏe định kỳ.
Điều trị thích hợp nếu phát hiện tổn thương do di chứng.
Người mắc COVID-19 nhẹ song di chứng có thể rất nặng nề, đặc biệt là người cao tuổi, nhiều bệnh nền.
Bác sĩ sẽ đánh giá mức độ di chứng của bệnh nhân để thiết lập lộ trình tập luyện phù hợp.
Tránh tập quá sức khiến bệnh nặng hơn.
Thực tế cho thấy hiện nay nhiều người khi thành F đã tự tìm các đơn thuốc trên mạng.
Hoặc ra hỏi nhà thuốc và được bán cho cả đơn thuốc hàng chục loại.
trong đó có cả corticoid uống gây ra nhiều biến chứng.
Mới đây, Nguyễn Nhật Thắng, quản trị viên nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ F0 tại Hà Nội cho biết.
Đã có F bị chảy máu tiêu hóa vì sử dụng Medrol.
Một loại thuốc kháng viêm được sử dụng cho bệnh nhân COVID-19 nhưng phải sử dụng theo đơn của bác sĩ.
Thực tế thời gian qua, việc sử dụng thuốc bừa bãi, đặc biệt là thuốc kháng viêm.
Đã được các bác sĩ cảnh báo rất nhiều.
Nhưng nhiều người có tâm lý sợ bão cytokine xảy ra với mình.
Nên vẫn sử dụng với mong muốn phòng còn hơn chống.
Tuy nhiên, lạm dụng corticoid có thể khiến cho bệnh nhân trở thành nặng hơn.
Lâu âm tính hơn, thậm chí có thể nguy hiểm tới tính mạng người bệnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, thuốc kháng viêm Dexamethasone 0,5 mg, 12 viên.
Hoặc là methylprednisolone 16 mg một viên uống sau khi ăn.
Đây là nhóm thuốc dễ bị lạm dụng nhất và lại có nhiều tác dụng phụ nguy hiểm.
F triệu chứng nhẹ và không triệu chứng.
Tuyệt đối không dùng thuốc kháng viêm.
Bởi thuốc kháng viêm là corticoid, nhóm thuốc làm giảm miễn dịch, giảm sự đề kháng của cơ thể.
Bác sĩ Trần Văn Phúc, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Thuốc chứa corticoid chỉ nên dùng khi có sự giám sát của bác sĩ.
F không điều trị tại nhà thì không sử dụng thuốc này khi không có hiện tượng sụt giảm SPO2.
Nên thận trọng sử dụng hạ sốt ibuprofen.
Nếu bạn dùng thuốc này nên được bác sĩ hướng dẫn.
Chứ người bệnh không được tự ý mua về dùng.
Hiện trên thị trường có những thuốc sau là corticoid: Methylprednisolone, Dexamethasone, Betamethasone, Prednisolone, Prednisone, Hydrocortisone, Triamcinolone, Beclomethasone, Clobetasone, Budesonide.
Người bệnh cần xem xét thật kỹ các loại thuốc trước khi sử dụng.
Có rất nhiều trường hợp tự ý sử dụng thuốc chứa corticoid.
Theo đơn thuốc lan truyền trên mạng.
Bác sĩ Nguyễn Thành Tâm, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp Hcm cho biết rằng.
Thuốc chứa corticoid nằm trong gói thuốc B và sử dụng phải theo hướng dẫn của bác sĩ.
Nếu vừa dương tính, F uống thuốc này sẽ làm giảm đi khả năng đáp ứng miễn dịch với các vi khuẩn.
Lúc đó sẽ nhiễm thêm vi khuẩn, phổi tổn thương nặng, viêm hoại tử.
Khi máu vào trong phổi tạo thuận lợi cho vi khuẩn phát triển.
Nên việc điều trị sẽ dài, tỷ lệ tử vong cao.
Chưa kể tác dụng phụ của thuốc còn tổn thương dạ dày.
Nên việc dùng thuốc, những người bị viêm loét dạ dày cần phải uống thêm cả thuốc dạ dày.
Trước những diễn biến hết sức phức tạp của dịch.
Mới đây, chính phủ Nhật Bản đã bắt đầu cung cấp vaccine phòng COVID-19.
Cho các trung tâm y tế trên toàn quốc trong tuần này để chuẩn bị công tác tiêm chủng.
Cho đối tượng là trẻ em trong độ tuổi từ 5 đến 11 tuổi sớm nhất trong tháng này.
Chính phủ Nhật Bản sử dụng vaccine ngừa COVID-19 của hãng Pfizer-BioNTech.
Cho trẻ em ở độ tuổi này.
Với liều lượng bằng 1/3 so với liều dùng cho trẻ em trên 12 tuổi.
Theo kế hoạch, đến tháng 5, chính phủ Nhật Bản cung cấp khoảng 12 triệu liều vaccine.
Cho cơ sở y tế trên toàn quốc để tiêm cho trẻ.
Hiện tại, chính phủ Nhật Bản không quy định nghĩa vụ hợp tác.
Đối với đối tượng tiêm chủng là trẻ em trong độ tuổi 5 đến 11 tuổi.
Và việc tiêm chủng cần có sự đồng ý của cha mẹ hoặc người giám hộ.
Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Xã hội Nhật Bản cũng đang triển khai nhiều biện pháp.
Để truyền tài đầy đủ thông tin về dữ liệu hiệu quả, tính an toàn của vaccine.
Đồng thời kêu gọi cha mẹ người giám hộ trao đổi với các nhân viên y tế.
Để đưa ra quyết định cho trẻ tiêm chủng.
Ngoài ra, Bộ cũng kêu gọi tiêm chủng cho trẻ em có bệnh nền liên quan đến hệ hô hấp.
Do quan ngại về nguy cơ cao xảy ra biến chứng nặng ở các đối tượng này.
Theo số liệu thống kê của Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Xã hội Nhật Bản.
Tính đến ngày 17 tháng 2, nước này đã tiêm tổng cộng 217,64 triệu mũi vaccine COVID-19.
Cho 79% dân số nước này. Hơn 100 triệu người hoàn thành tiêm chủng mũi 2.
Trong khi hơn 16,9 triệu người hoàn thành mũi tiêm tăng cường, chiếm 12,64% dân số.
Cũng tại Nhật Bản, một cuộc thăm dò dư luận về việc nới lỏng kiểm soát biên giới.
Vừa diễn ra với sự tham gia của 1.054 người có đủ tư cách bỏ phiếu.
Kết quả thăm dò cho thấy 34,7% người được hỏi cho rằng việc nới lỏng một số biện pháp.
Kiểm soát biên giới là thích hợp, trong khi đó 45,7% cho rằng là quá sớm và 16,3% cho là quá muộn.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.